Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Chiều ngày 6 tháng 12, mực nước lũ đang xuống, nhưng một số xã ven đê đông của huyện Tuy Phước, Phù Cát vẫn còn ngập.
Giao thông khó khăn do đường bị sói mặt, sạt lở lề và mái ta luy.
Đây là cây cầu Tường Sơn thuộc xã Cát Tường, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Là một trong những cây cầu bị hư hỏng trên địa bàn tỉnh Bình Định trong đợt lũ này.
Do nước lớn, dòng chảy mạnh đã làm xói lở chân cầu.
Chính quyền địa phương cùng người dân tham gia gia cố tạm thời bằng cách đóng cọc, đổ đá dưới chân cầu để tránh nguy cơ sập cầu.
Hết đất luôn rồi, muốn sập rồi. Thì gia cố thì tức thì coi như xã coi như vô là làm rất nhanh, chứ không nhanh là coi như nó sập. Sau khi mà có cái hiện tượng sụt lún thì địa phương là đã huy động nhân công, kể cả ngày thứ bảy và ngày chủ nhật. Đúng là trong hai ngày nghỉ thứ bảy chủ nhật, nhưng mà địa phương vẫn thuê nhân công, huy động bà con của thôn Trường Sơn là chặt tre, là đang khải và đóng cọc xuống.
Tiếp tục là thuê xe đào đất đá để đổ để khắc phục tạm thời ngay lập tức.
Hiện giờ thì cái nguy cơ mà sập của cái cầu mố cầu phía nam của cầu Trường Sơn thì không có.
Nhưng mà về khắc phục thì địa phương rất là khó cái công tác khắc phục, lý do là kinh phí nó rất là khó.
Huyện Phù Cát trong đợt lũ này từng có tới hơn 5.000 hộ bị ngập.
Hectare lúa đông xuân đang xạ bị ngập nước, nhiều cầu bị hư hỏng không qua lại được.
Cầu Ba Tán, Cát Trinh và cầu Tường Sơn, Cát Tường bị xói lở chân cầu.
Tuyến đường DT 640 đoạn qua Cát Chánh, Cát Tiến, Cát Khánh, Cát Thành cũng bị ngập nặng.
Hiện nay mực nước các sông trong tỉnh đang xuống và có dao động ở mức cao, mức báo động 1, 2.
Riêng sông Côn tại Thạnh Hòa là 7,09 m trên báo động 2 0,09 m.
Tại Bình Nghi là 15,72 m trên báo động.